Nguyễn Thị Kim Hạnh tức 10 Tường, đối tượng cầm đầu đường dây vận chuyển trái phép 51 kg vàng nguyên chất từ biên giới Campuchia vào tỉnh An Giang, Việt Nam, vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang bắt giữ.
Ngay sau khi Nguyễn Thị Kim Hạnh bị bắt giữ, 7 đối tượng có liên quan gồm Lê Thị Bạch Vân, Nguyễn Hữu Phước, Phạm Tấn Lộc, Võ Văn Trung, Mai Thị Ngọc Phấn, Nguyễn Văn Lê, Phạm Thành Sang cũng đã ra đầu thú.
Như vậy, sau gần 8 tháng, lực lượng công an tỉnh An Giang đã bắt được toàn bộ 5 đối tượng có lệnh truy nã đặc biệt nguy hiểm gồm Kim Hạnh, Bạch Vân, Hữu Phước, Tấn Lộc và Văn Trung và ba đối tượng có thông báo truy tìm gồm Ngọc Phấn, Văn Lê và Thanh Sang của đường dây buôn lậu này.
Như ANTV đã đưa tin, vào trưa ngày 30 tháng 10 năm 2020, các đơn vị nghiệp vụ Công an tỉnh An Giang đã tổ chức bắt giữ một nhóm đối tượng đang vận chuyển trái phép 51 kg vàng nguyên chất từ biên giới Campuchia vào khu vực thuộc phường Vĩnh Ngươn, thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang.
Sau đó, cơ quan cảnh sát điều tra đã bắt giữ nhiều đối tượng, đồng thời ra quyết định truy nã đặc biệt nguy hiểm và thông báo truy tìm đối với.